Một bệnh viện dã chiến hồi sức điều trị cho bệnh nhân COVID-19 nặng và nguy kịch với quy mô 500 giường đang được thần tốc xây dựng trên địa bàn huyện Yên Sở, quận Hoàng Mai theo chỉ đạo của Bộ Y tế và thành phố Hà Nội.
Bệnh viện sẽ được xây dựng trên diện tích 3,5 hectare do Bệnh viện Đại học Y làm chủ đầu tư.
Dự kiến ngày 25 tháng 8 bệnh viện sẽ hoàn thành. Để đảm bảo tiến độ thi công.
Mỗi ngày có khoảng 400 công nhân làm việc 24 trên 24 giờ.
Theo thiết kế, bệnh viện sẽ có các khu nhà xanh là nơi tiếp đón hành chính, khu nhà vàng là nơi nghỉ dưỡng điều trị và khu nhà đỏ là nơi phân loại bệnh nhân nặng.
Các cơ quan chức năng của quận Hoàng Mai đang tập trung quyết liệt giải phóng mặt bằng, đường vào bệnh viện để hoàn thành nhanh nhất dự án cấp bách này.
Kịp thời phục vụ công tác phòng chống dịch trên địa bàn thành phố. 18 hộ gia đình có đất nằm trong diện giải tỏa sẽ được bồi thường, hỗ trợ, sẽ cưỡng chế thu hồi đất đối với các hộ cố tình không chấp hành.